Hôm nay ngày 7 tháng 5, Tiểu ban Kinh tế Xã hội Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu.
Cùng các đồng chí trong Bộ Chính trị và Ban Bí thư đã làm việc với thành phố Hồ Chí Minh và một số các tỉnh thành phố phía Nam.
Qua đó lấy ý kiến của các địa phương để hình thành báo cáo chung về tình hình kinh tế xã hội của các địa phương.
Tầm nhìn 5 năm 2021 đến năm 2025 và 10 năm từ năm 2021 đến năm 2030, chuẩn bị cho Đại hội Đảng lần thứ 13.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao vai trò, vị thế của Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh trọng điểm vùng kinh tế Đông Nam Bộ.
đóng góp vào sự phát triển chung của cả nước.
Trong đó năng suất lao động gấp 1,8 lần cả nước, GDP gấp 1,75 lần bình quân cả nước và có đến 250.000 doanh nghiệp.
Chiếm 35% tổng số doanh nghiệp cả nước.
Với tầm quan trọng như vậy, Thủ tướng yêu cầu Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương phát biểu thẳng thắn, mạnh mẽ.

Đánh giá thực trạng kinh tế, xã hội của địa phương, những nét nổi bật, những kết quả đạt được, những tồn tại yếu kém.
Nguyên nhân của các tồn tại yếu kém và bài học kinh nghiệm của các địa phương trong 5 năm qua.
Đặc biệt là cách vận dụng sáng tạo mô hình mới, những vấn đề trọng tâm nhất cần phải giải quyết để thúc đẩy mô hình phát triển.
Hội nghị cũng đã lắng nghe các đề xuất, phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 5 năm và 10 năm tới.
Tầm nhìn năm 2045 để cùng hình thành nên bức tranh toàn cảnh về tình hình chung của các địa phương.